Nhân kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn, ngày bảy tháng 4 năm 1907, bảy tháng 4 năm 2019.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có bài viết Tư duy sáng tạo, tầm nhìn chiến lược của Tổng Bí thư Lê Duẩn.
Với cách mạng Việt Nam. Mở đầu bài viết khẳng định Tổng Bí thư Lê Duẩn là một trong những chiến sĩ cách mạng.
Tiền bối kiên cường, nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta, người học trò xuất sắc.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, một trí tuệ lớn, tài năng lớn của cách mạng Việt Nam.
Đã cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Gần 60 năm hoạt động liên tục, được tôi luyện trong thực tiễn cách mạng trên cả ba miền đất nước.
Với tư duy sáng tạo, tầm nhìn xa, trông rộng rất đặc biệt, gắn kết chặt chẽ với tổng kết thực tiễn.
Đồng chí Lê Duẩn đã cùng tập thể Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vận dụng, phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mark Lenin, xây dựng và lãnh đạo thực hiện thắng lợi đường lối.
Chiến lược cách mạng đúng đắn, góp phần làm phong phú lý luận của cách mạng Việt Nam.
Viết nên những trang sử trói lọi, hào hùng trong lịch sử hàng nghìn năm dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Đưa nước nhà vững bước vào kỷ nguyên độc lập, tự do và chủ nghĩa xã hội.
Tư duy sáng tạo, tầm nhìn chiến lược của đồng chí Lê Duẩn được thể hiện từ rất sớm.
Tiêu biểu là những đóng góp xuất sắc của đồng chí cùng với Tổng Bí thư Nguyễn Văn Cừ vào thành công.
Của Hội nghị Trung ương lần thứ 6 tháng 11 năm 1939 trên cương vị Bí thư Xứ ủy Nam Bộ.
Do không dự được Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ hai của Đảng vào tháng 2 năm một nghìn chín.
Đồng chí Lê Duẩn đã đóng góp nhiều nội dung quan trọng với đại hội về giai cấp vô sản và Đảng Cộng sản.
Về vị trí, vai trò lãnh đạo của giai cấp vô sản trong cách mạng Việt Nam.
Về vị trí, vai trò của nông dân trong cách mạng vô sản Việt Nam.
Về chiến tranh nhân dân.
Về chính sách kinh tế.
Về chính trị và chính quyền.
Những đóng góp của đồng chí Lê Duẩn đã góp phần quan trọng để đại hội lần thứ hai của Đảng.
Đề ra đường lối chiến tranh nhân dân, lãnh đạo toàn dân ta đánh thắng thực dân Pháp và can thiệp Mỹ.
Mà đỉnh cao là chiến thắng Điện Biên Phủ lịch sử, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Trong những năm tháng vô cùng gian khổ dưới chế độ độc tài Mỹ Diệm, bị địch khủng bố ác liệt.
Đồng chí vừa chỉ đạo củng cố phong trào.
Xây dựng cơ sở cách mạng, vừa chăn trở, tìm tòi, suy nghĩ về con đường đưa cách mạng miền Nam tiến lên.
Với tư duy và tầm nhìn của một nhà chiến lược lớn, tác phẩm Đề cương cách mạng miền Nam.
Nổi tiếng của đồng chí Lê Duẩn, viết trong thời gian đó đã phân tích, đánh giá sâu sắc.
Dự báo chính xác tình hình miền Nam sau 2 năm thi hành Hiệp định Geneva.
Đề ra mục đích, nhiệm vụ và đối tượng của cách mạng miền Nam.
Trong hoàn cảnh đó, nhân dân ta ở miền Nam chỉ có một con đường.
Là vùng lên chống lại Mỹ Diệm để cứu nước và tự cứu mình.
Đó là con đường cách mạng, ngoài con đường đó không có con đường nào khác.
Từ đại hội lần thứ ba của Đảng, trong suốt 26 năm trên cương vị bí thư thứ nhất.
Sau là Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đồng chí Lê Duẩn đã cùng Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bộ Chính trị hoạch định, phát triển hết sức phong phú đường lối, chiến lược, phương pháp cách mạng.
Đường lối, nghệ thuật chỉ đạo chiến tranh nhân dân giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Và đường lối xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Tư duy sáng tạo, sự chỉ đạo quyết liệt của đồng chí Lê Duẩn được thể hiện và phát huy cao độ.
Trong chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử mùa xuân năm 1975.
Trong bức điện gửi các đồng chí lãnh đạo Trung ương Cục miền Nam ngày 9 tháng 4 năm 1975.
Đồng chí nêu rõ, cần bảo đảm một khi đã phát động tiến công thì phải công kích thật mạnh.
Và liên tục, dồn dập cho đến toàn thắng.
Vừa tiến công ở ngoại vi, vừa nắm kịp thời cơ, thọc sâu vào trung tâm Sài Gòn từ nhiều hướng với những lực lượng đã chuẩn bị sẵn.
Thực hiện từ ngoài đánh vào, từ trong đánh ra, tạo điều kiện cho đồng bào nổi dậy, không chia làm hai bước.
Đó là phương án cơ bản mà chắc thắng nhất.
Trong tình hình hiện nay, thần tốc, táo bạo, bất ngờ là ở chỗ đó.
Trong lãnh đạo sự nghiệp cách mạng xã hội chủ nghĩa, đồng chí Lê Duẩn đã có những đóng góp lý luận quan trọng.
trong việc tìm tòi con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Phù hợp với điều kiện cụ thể của Việt Nam. Đó là các quan điểm dương cao ngọn cờ độc lập dân tộc.
Gắn liền với chủ nghĩa xã hội, cơ chế đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ.
Đẩy mạnh công nghiệp hóa xã hội chủ nghĩa là nhiệm vụ trọng tâm của cả thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Không ngừng đề cao cảnh giác, thường xuyên củng cố quốc phòng, giữ gìn an ninh chính trị và trật tự xã hội.
Từ quan điểm cách mạng là sự nghiệp của quần chúng, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đồng chí Lê Duẩn luôn chăn trở, nhắc nhở cán bộ, đảng viên phải thường xuyên chăm lo đời sống của nhân dân.
Bây giờ, trước hết phải lo cho dân có cơm ăn, áo mặc, con em phải đến trường, phải lo cho tất cả mọi người.
Không phân biệt bên này, bên kia, vì ai cũng là công dân Việt Nam.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Lê Duẩn là dịp để mỗi người dân, mỗi đảng viên.
Bày tỏ lòng thành kính tôn vinh, biết ơn sâu sắc về những công lao to lớn và công hiến xuất sắc của đồng chí với cách mạng Việt Nam.
Và nguyện noi theo tấm gương sáng ngời của người cộng sản kiên trung, nhà lãnh đạo kiệt xuất.
Suốt đời một lòng, một dạ trung thành với lý tưởng, sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và của dân tộc.
Cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, vì tự do và hạnh phúc của nhân dân.